Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Liên quan đến các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước trong thời điểm dịch bệnh.
Cơ quan điều tra đề nghị Bộ trưởng Bộ Giao thông chỉ đạo các đơn vị cung cấp tài liệu.
Làm rõ chủ trương tổ chức các chuyến bay giải cứu không trả phí và chuyến bay combo có trả phí.
Đưa công dân Việt Nam về nước bắt đầu từ thời điểm nào, căn cứ vào tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải.
Xét duyệt cấp chuyến bay, quy trình, thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay combo giải cứu như thế nào?
Cung cấp cho cơ quan điều tra danh sách chi tiết hãng hàng không chuyến bay có thời gian, số hiệu máy bay.
Sân bay cất và hạ cánh và các công ty hoặc doanh nghiệp đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép triển khai.
Các chuyến bay giải cứu combo và kế hoạch và văn bản phê duyệt danh sách công dân.
Đã được đưa từ nước ngoài về trên các chuyến bay này, hợp đồng chi phí thanh toán của từng chuyến bay.
Vâng thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế cho biết là đơn vị vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng là Hoàng Văn Đức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Thừa Thiên Huế và Hà Thúc Nhật là kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch diễn ra trên địa bàn tỉnh. Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an phát hiện.
Đối tượng Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư trang thiết bị y tế.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước. Vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng là Đức và Nhật về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, tiền mặt liên quan đến vụ án. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Do làm ăn thua lỗ, Tài đột nhập vào một trung tâm thương mại tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Phạm Hữu Tài, trú tại tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo, tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An, phường Tân Thành.
Thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng. Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
nhận được tin báo tại phòng thủ quỹ tầng bảy trung tâm thương mại thuộc phố tân an phường tân thành thành phố ninh bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Thế Lượng 37 tuổi và Phan Văn Nam 33 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc khởi tố để điều tra làm rõ.
Là hai đối tượng không nghề nghiệp là nghệ ma túy để có tiền tiêu xài.
Chúng đã đến khu vực đang thi công cầu Xuân Hiệp 2 tại xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Cậy phá 12 gối cầu, trộm cắp được 8 miếng thớ sắt phía trên, 3 miếng thớ giữa của gối cầu.
Và trộm cắp hoàn chỉnh bốn gối cầu.
Trị giá tài sản khoảng 450 triệu đồng, rồi Man bán được 3 triệu 900 ngàn đồng tiêu xài cá nhân.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Lượng và Nam là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Một đối tượng tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vừa bị Công an tỉnh Lạng Sơn cùng với lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày 17 tháng 2 tại khu vực thôn Pò Cóp, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Tuân, trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc không có giấy tờ liên quan đến việc nhập cảnh vào Việt Nam, đối tượng Tuân khai nhận.
Trước đó qua mạng WeChat có tài khoản 134, Tuân đã nhận lời chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép từ khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn về Bắc Ninh để nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ô tô đậu đỗ sai quy định là một trong những nguyên nhân gây ùn tắc và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, nhất là tại các khu đô thị.
Và trong thời gian qua, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã triển khai thí điểm việc cấm đậu xe theo ngày chẵn lẻ tại 7 tuyến đường nội thành, kết hợp với đó là tăng cường tuần tra và xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Phản ánh ngay sau đây tại Bình Định.
Dù biết vị trí này có biển cấm không được đậu đỗ ô tô, nhưng chỉ vì tiện lợi, lái xe này vẫn vi phạm.
Với những hành vi dừng đỗ sai quy định như thế này, người vi phạm sẽ bị phạt hành chính lên đến.
không phải là mình cú tình đâu

Dân ngày nào cũng ở đây hết rồi mà, chứ không phải là mình.
Tình nó thật sự đột xuất quá rồi chạy qua đây.
Đột xuất quá, mình tranh thủ xe mình vẫn còn bật đèn mà.
Những vi phạm như trên khá phổ biến ở thành phố biển Quy Nhơn thời gian trước đây, song hiện tại đang ngày càng giảm đi.
Ngoài việc chủ động tuần lưu nhắc nhở và trực tiếp xử lý các vi phạm về dừng đỗ không đúng quy định.
Lực lượng chức năng cũng áp dụng hình thức ghi hình và dán thông báo phạt nguội lên kính xe với những trường hợp vi phạm.
Nhất là tập trung tại 7 tuyến đường thí điểm, cấm đậu đỗ xe theo ngày chẵn lẻ, nhằm tạo đề nếp đậu xe đúng quy định cho tất cả mọi người.
Sau khi có một thời gian tuyên truyền thì hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông tự sẽ tập trung xử lý làm sao cho nó đảm bảo cái mỹ quan đô thị trên địa bàn thành phố. Theo cái nhìn nhận thực tế và cái ý kiến của người dân thì cái việc dừng đỗ xe hiện nay trên địa bàn thành phố nó có một cái chấp hành nghiêm túc hơn.
Người dân có cái ý thức hơn về cái việc chấp hành quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Theo thống kê của Công an Quy Nhơn, từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng đã lập biên bản xử lý gần 300 trường hợp vi phạm, tiến hành nhắc nhở hơn 200 trường hợp đậu đỗ sai quy định.
Việc triển khai thí điểm một số tuyến đường đậu đỗ theo ngày và sự tăng cường kiểm tra của lực lượng chức năng.
Sẽ góp phần cải thiện đáng kể trật tự an toàn giao thông, khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trong thành phố.
Theo Bộ Y tế cho biết, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam nhiều mặt hàng có liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Không rõ nguồn gốc, xuất xứ và không đảm bảo chất lượng như là bộ đồ bảo hộ chống dịch.
Khẩu trang y tế, thuốc điều trị covid mười chín, máy tạo oxy, kit xét nghiệm covid mười chín, nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Và Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung công việc sau.
Cường công tác tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật về chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tiếp tục rà soát các văn bản pháp luật để sửa đổi, bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung, tránh gây chồng chéo.
Tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, đặc biệt là các mặt hàng liên quan đến lĩnh vực y tế.
Đẩy mạnh rà soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh các mặt hàng thuốc phòng bệnh, chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm, hóa chất.
Thiết bị và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch như trang phục bảo hộ, găng tay, khẩu trang y tế để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho cá nhân doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm dễ xảy ra việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các hành vi vi phạm.
Tăng cường trao đổi thông tin giữa ngành y tế với các lực lượng chức năng trên địa bàn, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa bắt nhóm đối tượng bắt giữ người trái phép trên địa bàn xã Hưng Lộc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Trương Thị Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn phát sinh mâu thuẫn liên quan đến chuyện nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Lê Văn Bảo tìm bắt Tuấn và hứa sẽ trả 20 triệu đồng tiền công. Để tạo niềm tin, Túy đã đưa trước 3 triệu đồng cho Bảo.
Sau đó Bảo rủ thêm Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy đi tìm Tuấn.
Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế ép Tuấn lên xe trở về huyện Thống Nhất, đồng thời yêu cầu Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đến chiều cùng ngày, biết nhóm của Bảo bị bắt.
Trương Thị Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Công an huyện Yên Sơn đã truy tìm được đối tượng Nguyễn Thị Cần.
Sinh năm 1975, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, có liên quan đến vụ án giết người trên địa bàn huyện Yên Sơn.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Cần khi đang lẩn trốn trên rừng, ăn vỏ cây bạch đàn sống qua ngày.
Và hiện nay phòng cảnh sát hình sự đang lấy lời khai của Cần.
Điều tra làm rõ vụ án giết người.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra thông báo về việc truy tìm đối tượng Nguyễn Thị Cần.
Vì có liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 2 tại thôn Tân Biên 1, xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn.
Tiếp tục với thông tin khác, Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Phạm Văn Sơn, 35 tuổi.
Chú tỉnh Hải Dương về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều đáng nói, Sơn từng là nhân viên của ngân hàng, từng là nạn nhân của trò lừa đảo.
Cho vay tiền không cần thế chấp, đóng phí bảo hiểm khi vay tiền.
Và Sơn đã dùng chính những thủ đoạn này để lừa đảo các nạn nhân.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 4 cho đến tháng 10 năm 2021, Sơn đã sử dụng sim giác tạo các tài khoản.
Trên mạng xã hội với nhiều tên gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm về việc cho vay tiền.
Thủ tục đơn giản và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu.
Chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay.
Sau khi được bị hại tin tưởng chuyển tiền, Sơn chặn mọi liên lạc.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận vốn là nhân viên ngân hàng nhưng vì dịch bệnh khó khăn.
Và cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên, cho nên đã dùng đúng cách này để lừa lại nhiều người dân.
Có nhu cầu vay vốn.
Tính đến thời điểm hiện tại, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại tại thành phố Đà Nẵng.
Và các địa phương khác số tiền hàng trăm triệu đồng dùng để tiêu xài cá nhân.
Và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư.
Để chiếm đoạt tài sản của người tham gia. Nhóm đối tượng trong đường dây này đã lừa đảo.
Hàng nghìn người với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với phòng 6 Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Triệt phá nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi.
Trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu.
Tham gia đầu tư tài chính vào trang web vườnlangionghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn.
Không những thế, chị Hạnh còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó.
Và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư.
Thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm Telegram.
Cái nhóm Zalo được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được.
Mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy.
Thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh thu thập tài liệu.
Và bắt giữ Mạc Văn Lai trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An.
Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái.
Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi, tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong rồi tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy là tôi đăng lên nhóm. Là tôi.
Mỗi lần tôi chuyển khoản ít nhất tầm cao nhất là 80 triệu lại.
Còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Mỗi lần chuyển đi chuyển lại để lấy lòng tin của khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác.
Truy xuất dữ liệu từ các vật chứng thu giữ được.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã tạo lập 45 trang web.
Với nội dung đầu tư tài chính để lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này, 38 trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền.
Và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định các bị hại đã chuyển vào 5 trong số 20.
Tư tài khoản này là 3,6 tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau.
Vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng.
Rồi tiến hành quảng cáo trên các mạng xã hội.
Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được các đối tượng hướng dẫn mở tài khoản đầu tư.
Từ trang trong trang web nạp tiền vào tài khoản.
Do chúng chỉ định để tham gia vào các gói thầu đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư.
Mở tài khoản.
Đăng ký trong trang web.
Người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của mình gia tăng.
Sau đó người đầu tư sẽ không thể rút được tiền vốn và tiền lãi về. Nhóm đối tượng.
Duy trì hoạt động mỗi trang trong một thời gian.
Thì sau đó xóa trang, chặn liên lạc của người đầu tư để chiếm đoạt tài sản.
Rồi lại tập trung lập trang web mới để tiếp tục hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng, cảnh giác.
Tìm hiểu thông tin trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin.
Vào những lời lẽ quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận cao để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an Đồng Nai và Vĩnh Long vừa bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Trịnh Văn Tường ở khu phố 8A, phường Long Bình.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức cào tam bắt cửu.
Thu giữ một bộ bài tay, một ca nhựa màu xanh và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tham gia đánh bạc ăn thua từ 50.000 đồng.
Đến 200.000 đồng một ván thì bị bắt.
Còn tại Vĩnh Long, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang 6 đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại ấp An Phú A, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bộ bài tây, 8 điện thoại di động, gần 19 triệu đồng trên chiếu bạc.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm số tiền trên 9 triệu đồng.
Thì mỗi người dân đều phải nâng cao ý thức trách nhiệm đối với tài sản và sức khỏe của chính mình.
Và hiểu được tầm quan trọng của vấn đề này, UBND đã kết hợp với công an thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Triển khai mô hình nhà tôi có bình chữa cháy tại nhà dân.
Và đây là mô hình mang lại hiệu quả lớn giúp giảm thiểu hậu quả khi không may xảy ra cháy nổ.
Là hộ kinh doanh có nhiều mặt hàng dễ cháy nổ thuộc thị trấn Yên Ninh.
Gia đình chị Phượng là một trong những hộ dân đầu tiên cam kết thực hiện làm theo mô hình nhà tôi có bình chữa cháy.
Ngoài việc trang bị bình chữa cháy trong nhà, gia đình còn tháo rỡ chuồng cọp.
Mở thêm một lối thoát thứ hai để hạn chế rủi ro khi xảy ra cháy nổ.
Sau khi được Ủy ban Nhân dân và Công an thị trấn Yên Ninh tuyên truyền về cái việc phòng chống cháy nổ.
Ở các hộ gia đình.

Một cái bình chữa cháy và một cái lối thoát hiểm thứ hai để nếu như mà có sự cố xảy ra thì gia đình chúng tôi.
Với mục đích nâng cao ý thức người dân trong khu dân cư.
Đồng thời liên kết cùng nhau thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở.
Mô hình nhà tôi có bình chữa cháy được nhiều người dân hưởng ứng.
đây là những tín hiệu vui mừng tạo sự chuyển biến đẹp nhất
Sự chuyển biến tích cực về công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy của lực lượng công an tại địa phương.
Sau khi thực hiện cái nghị định 136 của Thủ tướng Chính phủ, thì công an thị trấn tôi đã tham mưu với Ủy ban nhân dân thị trấn.
Phát động cái mô hình nhà tôi có bình chữa cháy và tự giác tháo dỡ chuồng cọp tạo lối thoát nạn thứ hai.
Và tổ chức tập huấn phương pháp, biện pháp chữa cháy cho lực lượng chữa cháy dân phòng.
Thì qua phúc tra thì đến nay thì chúng tôi đánh giá rằng là cái công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thị trấn Yên Ninh là cơ bản là đảm bảo.
Qua thực hiện thì người dân cơ bản là rất là đồng tình tham gia thực hiện tốt cái hướng dẫn.
Cũng như cái biện pháp và các cái mô hình chữa cháy tại địa bàn.
Việc xây dựng, duy trì các mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy trong khu dân cư.
Nhất là ở những khu vực xe chữa cháy không vào được trên địa bàn tỉnh.
Là việc làm cần thiết.
Các mô hình này giúp ngăn ngừa nguy cơ cháy nổ ngay từ cơ sở.
Đồng thời nâng cao ý thức người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Trước số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Vừa ký ban hành công điện số 01 về việc tăng cường biện pháp thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các đơn vị tuyệt đối.
Không chủ quan lơ là, tăng cường tổ chức các đoàn kiểm tra.
Đặc biệt tập trung vào các khu vực đông người, cơ sở dịch vụ, di tích.
Danh lam thắng cảnh, cơ sở giáo dục và đào tạo trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Cộng vaccine, thuốc điều trị, cộng công nghệ và ý thức của người dân.
Để giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Sở Y tế được giao chủ trì tăng cường điều phối, bố trí phân luồng.
Chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác kiểm dịch y tế quốc tế.
Hướng dẫn cách ly, giám sát chặt người nhập cảnh, đặc biệt người về từ các vùng.
Đã ghi nhận biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 Omicron.
Đồng thời, Sở Y tế chỉ đạo tăng cường việc cung cấp đảm bảo túi thuốc gói.
Thuốc C, thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn công tác xét nghiệm sàng lọc.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Sở Văn hóa và Thể thao tổ chức các đoàn kiểm tra giám sát việc chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch tại các cơ sở dịch vụ giải trí được mở cửa hoạt động.
Công an thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát.
Quản lý, giám sát việc di biến động của dân cư, tất cả các trường hợp ngoại tỉnh.
Nhập cảnh từ nước ngoài về làm việc và cư trú trên địa bàn.
Để giám sát, theo dõi, xử lý kịp thời các tình huống.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã ra soát và triển khai có hiệu quả hoạt động.
Của các trạm y tế và trạm y tế lưu động, phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để kiểm soát, tổ chức tư vấn và thông tin kịp thời, hướng dẫn và cấp phát thuốc.
Điều trị kịp thời đối với người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Trần Thanh Thảo, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 1 xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Kiệt, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm trên mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.